Nhằm tăng cường bảo đảm an toàn giao thông, kiểm soát tải trọng của phương tiện, Bộ Giao thông Vận tải cũng vừa ra quyết định thành lập đoàn thanh tra công tác để quản lý hoạt động vận tải tại nhiều tỉnh thành trên địa bàn cả nước.
Đoàn thanh tra của Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiến hành thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về kinh doanh, điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô và hoạt động của bến xe ô tô khách tại các địa phương gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Thuận, Hà Tĩnh, Nghệ An, Lào Cai.
Thời kỳ thanh tra từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 đến thời điểm thanh tra và các thời kỳ khác có liên quan.
Đoàn thanh tra gồm thành viên là thanh tra Bộ Giao thông Vận tải, Vụ Vận tải, thanh tra Tổng cục Đường bộ Việt Nam, đại diện thanh tra Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành được thanh tra lần này.
Bộ Giao thông Vận tải giao thanh tra Bộ phê duyệt kế hoạch tiến hành thanh tra, thay đổi thành viên đoàn thanh tra, chỉ đạo theo dõi giúp Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải xử lý hoặc trình Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải xử lý theo thẩm quyền các kiến nghị của đoàn thanh tra.